Đáng chú ý trong tuần và chúng tôi sẽ còn trở lại với dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước ở phần sau của chương trình. Thưa quý vị, vào tối qua, chương trình hòa nhạc phần 2 của Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 đã diễn ra tại khu vực trước tượng đài Lý Thái Tổ bên Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Và đây cũng là chương trình khép lại một mùa nhạc hội tưng bừng của cảnh sát các nước ASEAN cộng.
Dự chương trình về phía lãnh đạo Đảng, Nhà nước có đồng chí Võ Thị Ánh Xuân, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Về phía khách quốc tế có đại diện đại sứ quán các nước Brunei, Campuchia, Indonesia, Lào, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thái Lan, Trung Quốc và Nhật Bản.
Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, thành viên Ban chỉ đạo tổ chức các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Ban tổ chức nhạc hội, lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an. Cùng dự còn có đông đảo các cán bộ chiến sĩ, nhân dân và du khách.
Từ 19 giờ, các tuyến phố đi bộ quanh bờ hồ đã vô cùng nhộn nhịp khi các cán bộ chiến sĩ lực lượng kỵ binh của cảnh sát Việt Nam diễu hành biểu diễn quanh bờ hồ.
Học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân khuấy động chương trình bằng các màn trống hội tưng bừng và rực rỡ nhiều tuyến phố quanh Hồ Hoàn Kiếm thông qua những màn hình LED cực lớn.
Mình thấy là thực ra đây là một chương trình rất là hữu ích và thực ra mình cũng rất là thích vì nó mang lại những cái mới và sự thân thiện.
Và đây cũng là một hình ảnh của Việt Nam đối với cả quốc tế, một hình ảnh rất là khác.
Với các cái đoàn nhạc quốc tế thì mình thấy đúng là thực sự là nó mang lại một cái sắc thái cũng như là nét văn hóa của các nước đến với Việt Nam.
Và ngược lại thì các cái bài hát của Việt Nam hay là cái âm nhạc của Việt Nam mà đến với các nước ASEAN và các nước bạn trên thế giới.
So với các tiết mục biểu diễn trong chương trình diễu hành ngày 9 tháng 7 và nhiều chương trình diễu hành đường phố trước đây.
Các tiết mục biểu diễn trong đêm hòa nhạc của Đoàn nhạc Cảnh sát Việt Nam đã thể hiện được sự trưởng thành về kỹ thuật biểu diễn.
Tạo dấu ấn rất riêng, nhất là trong tiết mục kết hợp biểu diễn giữa dàn nhạc kèn và đàn bầu, đàn tơ rưng.
Đây là một bữa tiệc âm nhạc, một bữa tiệc âm nhạc ăn đầy đủ các món từ hiện đại cho từ dân tộc đến hiện đại.
Và các bạn các nước đã thể hiện tài năng của mình. Đặc biệt hôm nay dàn nhạc Công an Nhân dân chơi tuyệt vời.
Mỗi đoàn nhạc cảnh sát quốc tế đến từ 6 nước trong và ngoài khối ASEAN đều mang những màu sắc âm nhạc và màn biểu diễn phong phú.
Mang đậm dấu ấn văn hóa bản địa, được đầu tư công phu với nội dung ca ngợi quê hương đất nước và lòng tự hào dân tộc.
Đại tiệc âm nhạc kết thúc với hai tác phẩm được chuyển soạn cho dàn kèn là bài Trống cơm và Hành khúc Công an Nhân dân Việt Nam.
Hình ảnh gần 130 nhạc công của 8 đoàn nhạc dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng nghệ sĩ ưu tú Kim Xuân Hiếu.
Hòa trong những giai điệu tươi vui, rộn rã trên sân khấu lớn và hàng trăm người xem gồm đại biểu, cán bộ chiến sĩ.
Đã để lại nhiều ấn tượng khó quên với bất kỳ khán giả nào tham dự chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, với việc tổ chức một chương trình hòa nhạc như thế này.
Ban tổ chức mong muốn sẽ đưa hình ảnh người chiến sĩ, nghệ sĩ đến gần hơn với công chúng.
Và chương trình hòa nhạc sẽ được trở thành một kênh đối ngoại về văn hóa để thực sự kết nối cảnh sát giữa các nước trong và ngoài khu vực ASEAN.
Để cùng trong công cuộc chung cùng giữ gìn an ninh trật tự cũng như là bảo vệ cuộc sống hạnh phúc bình yên của người dân.
Trong sáng nay, dự kiến Tòa Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của cựu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung trong vụ án can thiệp đấu thầu để công ty Nhật Cường.
Trúng hai gói thầu số hóa tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Trong đơn kháng cáo, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm xem xét lại bản án sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Thị Kim Tuyến, cựu trưởng phòng đăng ký kinh doanh, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Và bị cáo Phạm Thị Thu Hường, cựu chánh văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Cũng có đơn kháng cáo đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Đức Trung được xác định có hành vi can thiệp để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa.
Trước đó, tại phiên xét xử sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Tòa nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 3 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án này, Bùi Quang Huy trước đó là tổng giám đốc công ty Nhật Cường.
Được xác định có vai trò khởi xướng, chủ mưu, chỉ huy việc thực hiện tội phạm nên có vai trò chính.
Tuy nhiên, do Bùi Quang Huy đang bỏ trốn, cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã, khi nào bắt được sẽ xử lý sau.
Thông tin chi tiết về phiên phúc thẩm chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Đặng Văn Đăng, Hoàng Trọng Lương cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Liên quan tới vụ việc, đối tượng Nguyễn Văn Ái cùng ở huyện Xuân Lộc cũng đã được cơ quan công an cho gia đình bảo lãnh.
Trước đó, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Đăng và Lượng.
Đang bán ma túy cho Ái tại địa bàn xã Xuân Hiệp, thu giữ một gói ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Đăng, lực lượng công an thu giữ thêm 17 ống nhựa, 16 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Một viên thuốc lắc, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy và 3,1 triệu đồng tiền mặt.
Qua kiểm tra, các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh Bắc Giang đã phát hiện có 224 người đang tụ tập trong quán bar Slide.
Tại tổ dân phố My Điền 2, thị trấn Nánh, huyện Việt Yên, trong đó có nhiều đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Giờ đêm ngày 9 tháng 7, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an.
Tỉnh Bắc Giang, công an huyện Việt Yên phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động tiến hành kiểm tra quán bar The Light.
Qua đó phát hiện có 224 người đang tụ tập trong quán, nhiều đối tượng có biểu hiện sử dụng ma túy, bay lắc.
Cơ quan công an bắt quả tang tại chỗ 5 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và nhiều đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp, lực lượng chức năng đã thu giữ một số tăng vật là ma túy, 25 bình khí cười và những đồ vật khác có liên quan.
Sau khi phân loại, Công an tỉnh Bắc Giang tiến hành xử lý các đối tượng theo quy định.
Còn tại Cao Bằng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng vừa bắt được Hà Thị Bích, sinh năm 1987.
Trú tại phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng, là đối tượng bị truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, vào ngày 21 tháng 10 năm 2018, do quen biết nên Bích đã đến một cửa hàng tại tổ số 27.
Phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng mượn chủ cửa hàng điện thoại để liên lạc.
Khi mượn được tài sản, Bích tắt nguồn máy và đem đi bán được 4,5 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Sau đó Bích đã trốn khỏi nơi cư trú.
Đến ngày 8 tháng 7 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng phối hợp với công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã bắt được Bích khi đang lẩn trốn tại phường Đồng Tiến, thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Tại cơ quan công an, Bích thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị và các bạn, các nội dung đồi trụy khiêu dâm đang bành trướng trên các mạng xã hội thời gian gần đây.
Và nhiều đối tượng thì lợi dụng mạng xã hội không chỉ để lan truyền những hình ảnh nhạy cảm dung tục.
Mà còn lôi kéo vị thành niên vào các hoạt động đồi trụy như là chat sách hay là bán dâm.
Và chỉ bằng việc là dùng một số tài khoản, một số khoản phí như là thẻ cào điện thoại hay là trà sữa.
Để trả cho một cuộc gọi khiêu dâm hay còn gọi là chat sex qua mạng.
Giả gái để trò chuyện rồi dụ dỗ thì không ít trẻ vị thành niên đã rơi vào bẫy của những hoạt động trên mạng.
Đáp ứng nhu cầu học online do dịch bệnh.
Thời gian qua, hầu hết các em đều được phụ huynh sắm cho các thiết bị kết nối internet như điện thoại, máy tính.
Tuy nhiên, việc không được giám sát, quản lý chặt chẽ dẫn đến các em tham gia mạng xã hội, kết nối bạn bè.
Nhưng không được hướng dẫn cách thức sử dụng mạng xã hội an toàn.
Lợi dụng điều này.
Các đối tượng xấu đã tạo các tài khoản ảo giả là con gái để kết bạn.
Chia sẻ các vấn đề về giới tính và rụ rỗ trả phí trao đổi hình ảnh chụp cơ thể với nhau.
Chúng ta nhìn thấy rằng là cái tuổi 13, 14 tuổi.
Đấy là cái tuổi mà các em đang có cái xu hướng là muốn thể hiện, muốn khám phá.
Và nhiều khi là các em là muốn tách ra khỏi cha mẹ.
Tại vì những cái điều mà cha mẹ nói dường như là không còn đúng nữa.
Đối với cả các em.
Và vì vậy đây là cái giai đoạn rất là nguy cơ.
Những cái tên tội phạm họ cũng sẽ chỉ tập trung vào những cái em nào mà đang có thể là buồn chán này.
Bị áp lực về mặt tài chính này.
Rồi bắt đầu là có một cái sự chống đối và giãn cách với cả cha mẹ.
Cha mẹ không có quản lý giám sát để mà tấn công vào thôi.
Thế thì các em ở trong cái giai đoạn này khi mà bắt đầu là ý thức được về.
Sự hấp dẫn về mặt giới tính rồi.
Cũng thấy là các bạn khác khen mình là kiểu như là xinh xắn hay là như thế nào đó.
Thì các em ấy cũng có cái xu hướng là muốn thể hiện bản thân mình.
Rồi có thể là bị tiêm nhiễm bởi rất là nhiều những cái giá trị mà cũng không đúng đắn từ trước.
Giáo dục về mặt giới tính ở trong nhà trường thì không theo kịp.
Hay là ví dụ như giáo dục về sống an toàn ở trên cái không gian mạng ấy.
Những hành vi nào là phù hợp, hành vi nào là không phù hợp.
Hoặc thông tin nào là nên là riêng tư và không bao giờ phải được đưa lên trên không gian mạng.
Các em không có.
Mới đây nhất, Công an tỉnh Bình Phước đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Hoàng Trung Kiên.
Có hành vi ép buộc bé gái 13 tuổi thực hiện hành vi chat sex.
Qua dịch.
Vụ gọi video Facebook Messenger có trả phí bằng thẻ cào điện thoại.
Đáng chú ý, Kiên cũng đã dụ dỗ ép buộc hai bé gái 13 tuổi khác ở Kiên Giang và Lạng Sơn thực hiện hành vi tương tự.
Sau khi có được hình ảnh và video khỏa thân của nạn nhân.
Đối tượng liền đe dọa tung ảnh nhạy cảm lên mạng, gửi cho bạn bè, người thân.
Do các nạn nhân còn nhỏ tuổi nên dễ dàng bị đối tượng nắm bắt tâm lý, đe dọa.
Không ít em.
Giấu gia đình.
chụp ảnh khiêu dâm.
Trở thành công cụ kiếm tiền cho các đối tượng xấu.
Những cái hình ảnh đồi trụy, những hình ảnh khiêu dâm của trẻ em.
Để đe dọa, ép buộc trẻ em thực hiện hành vi quan hệ tình dục.
Hoặc là ép buộc trẻ em là phải đưa tiền cho các đối tượng đó.
Thì hành vi này là nghiêm trọng.
Với hành vi mà đe dọa để thực hiện hành vi quan hệ tình dục.
Thì có thể bị xử lý về tội cưỡng dâm.
Người dưới 16 tuổi.
Còn trường hợp mà thực hiện cái hành vi là đe dọa để chiếm đoạt tài sản.
Thì sẽ bị xử lý hình sự về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo quy định tại điều 170 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Để hạn chế các nguy cơ xâm hại đến các em.
Ngoài việc cha mẹ cần tăng cường giám sát, giáo dục.
Rèn luyện kỹ năng sống, kỹ năng bảo vệ bản thân trên môi trường mạng xã hội.
Vai trò quản lý của cơ quan chức năng cũng rất quan trọng và.
Cơ quan chức năng thì chúng ta cần phải tạo ra được một cái môi trường an toàn mạng cho tất cả.
Trong đấy thì phải có những cái bộ phận mà sẽ phải cập nhật tất cả các loại thủ đoạn mới.
Hoặc là những cái dạng tội phạm mà ở trên mạng mà có liên quan đến những cái lĩnh vực rất là nhạy cảm như thế này.
Đã có một cái khoảng thời gian trước đây một vài năm thì là thậm chí là vay tín dụng đen.
Mà thế chấp bằng những cái ảnh khỏa thân cũng đã có rồi.
Thì tất cả những cái đấy nó phải trở thành những cái tình huống thực tế.
Để mà cập nhật vào trong những chương trình giáo dục nhà trường.
Hoặc là những cái chương trình phổ biến pháp luật cho cộng đồng.
Hoặc là giáo dục nâng cao những cái năng lực sống an toàn trên mạng cho cộng đồng.
Cái thứ hai nữa là chúng ta đúng là ở trong cái bối cảnh hiện tại như này.
Muốn bảo vệ trẻ em ở trên cái không gian mạng ấy.
Thì chúng ta cần phải có những cái bộ phận.
Có những nguồn nhân lực để giúp là phát hiện sớm những cái tổ chức.
Hoặc là những cái nhóm đối tượng hoặc là những cái thủ đoạn mới.
Và bên cạnh đó thì có lẽ là về mặt luật pháp ấy.
Chúng ta cũng cần phải đưa ra những cái tội hình sự mới.
Mà nó có liên quan đến những cái dạng hành vi mà trước nó mới xuất hiện.
Trong cái bối cảnh hiện tại mà chưa có ở trong luật.
Xử lý thật nghiêm những cái trường hợp như vậy để có những cái tính răn đe.
Vâng, có thể nói rằng pháp luật Việt Nam có tương đối đầy đủ các chế tài hành chính và hình sự.
Để bảo vệ quyền trẻ em.
Vấn đề ở chỗ là các cơ quan tổ chức cá nhân có trách nhiệm bảo vệ trẻ em.
Thì phải thực hiện hết các chức trách và nhiệm vụ của mình.
Phải quan tâm hơn nữa đối với trẻ em.
Để tránh việc các em sa đà vào mối đe dọa trên không gian mạng.
Vâng, bên cạnh đó thì cha mẹ hãy đồng hành cùng với con em mình.
Trong việc sử dụng internet vào mạng xã hội một cách an toàn.
Hạn chế việc sử dụng mạng xã hội của con trẻ.
Không giao lưu kết bạn với người không quen biết.
Đặc biệt là không tham gia chia sẻ các hội nhóm khiêu dâm.
Vì chia sẻ nội dung khiêu dâm trả tiền tham gia chat sex.
Chính là tiếp tay cho kẻ ác trên không gian mạng.
Thưa quý vị, Hà Nội đã chính thức công bố điểm chuẩn trung học phổ thông.
Và Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cũng đã có hướng dẫn quy trình.
Và các mốc thời gian quan trọng liên quan đến việc nhập học.
Mà học sinh và phụ huynh cần phải lưu ý.
Chi tiết trong cụm tin chính sách sau đây.
Bộ Xây dựng vừa có hướng dẫn cụ thể về đối tượng áp dụng hỗ trợ lãi suất 2%.
Quy định tại Nghị định số 31/2022 của Chính phủ.
Về hỗ trợ lãi suất từ ngân sách nhà nước.
Đối với khoản vay của doanh nghiệp.
Hợp tác xã, hộ kinh doanh, trong đó có chủ đầu tư các dự án nhà ở xã hội.
Nhà ở công nhân và cải tạo xây dựng lại trung cư cũ.
Đây là gói hỗ trợ tín dụng 40.000 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước.
Để hỗ trợ 2% lãi suất khi vay vốn tại các ngân hàng thương mại.
Được ký kết thỏa thuận cho vay và giải ngân trong 2 năm 2022.
2023. Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành văn bản gửi Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Ban Quản lý Dự án 2, Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động.
Công ty Cổ phần Giao thông số Việt Nam về việc triển khai dự án thu phí điện tử không dừng.
Theo hình thức hợp đồng boo.
Theo đó, các đơn vị khẩn trương rà soát trình Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Chủ trì thẩm định phê duyệt các dự án thu phí không dừng.
bảo đảm tuân thủ quy định hoàn thành trước ngày ba mươi một bảy hai nghìn hai mươi hai

Từ 13 h 30 phút ngày 10 tháng 7, các trường trung học phổ thông công lập, ngoài công lập.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trên địa bàn thành phố Hà Nội.
tổ chức cho học sinh trúng tuyển làm thủ tục xác nhận nhập học vào lớp mười năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba

thì coi như không có nguyện vọng nhập học vào trường trúng tuyển
Tiếp theo xin mời quý vị cùng tôi điểm qua những nội dung nổi bật ra trên các số báo ra đầu tuần.
Thưa quý vị, báo Công an Nhân dân online đăng tải bài viết có nhan đề.
Miễn dịch từ vaccine bổ sung và tăng cường vẫn là vũ khí chiến lược phòng COVID-19.
Nội dung bài viết đề cập tới việc 52,8% số ca tử vong tại Việt Nam.
Có liên quan tới COVID-19 chưa tiêm vaccine.
Hiện nay việc triển khai tiêm mũi 3 mới đạt tỷ lệ trên 65% ở người từ 18 tuổi trở lên.
Việt Nam đã ghi nhận ca mắc biến thể phụ BA.5, biến thể được cho là lây lan rất nhanh.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, thời điểm hiện tại là các biến thể.
Các nhánh BA.4 và BA.5 có khả năng lây lan nhanh hơn.
Chưa có bằng chứng nào cho thấy động lực của nó cao hơn, nhưng với tỷ lệ mắc cao.
Thì chắc chắn số ca nhập viện cũng sẽ tăng tương ứng.
Nhưng vaccine hiện tại đang sử dụng tuy không đảm bảo khả năng phòng miễn dịch.
Nhưng cũng có hiệu quả chống lại các thể nặng và nhập viện của các biến thể BA.4 và BA.5.
Vì vậy, vaccine hiện tại vẫn được coi là phương án tối ưu cho phòng chống COVID-19.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký quyết định số 16 về cơ chế hỗ trợ chi thường xuyên.
Cho các đơn vị sự nghiệp y tế công lập.
Thu không đủ chi do tác động của dịch covid mười chín.
Thông tin này được đăng tải trên báo Tiền Phong.
Theo quyết định, đối tượng áp dụng gồm các đơn vị sự nghiệp y tế công lập.
Được cơ quan có thẩm quyền quyết định phân loại và giao quyền tự chủ tài chính năm 2021.
Theo quy định có tổng nguồn thu, bao gồm nguồn thu sự nghiệp và dự toán chi thường xuyên năm 2021.
Được ngân sách nhà nước cấp nếu có, không đủ đảm bảo chi hoạt động thường xuyên do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Các đơn vị tổ chức cá nhân có liên quan đến việc hỗ trợ chi thường xuyên cho các đơn vị sự nghiệp công lập.
Trong lĩnh vực y tế thu không đủ chi do tác động của dịch COVID-19.
Hỗ trợ mức chi thường xuyên năm 2021 là số được bổ sung dự toán bằng số chênh lệch thu nhỏ hơn chi thường xuyên.
Năm 2021 của đơn vị sự nghiệp y tế công lập sau khi trừ đi số dư quỹ khen thưởng, quỹ phúc lợi.
Quỹ dự phòng ổn định thu nhập và nguồn kinh phí cải cách tiền lương còn dư nếu có đến hết ngày 31 tháng 12.
Thời gian này du lịch đang vào mùa cao điểm, chính vì vậy mà giá các loại hình dịch vụ phục vụ.
Cho việc di chuyển đi lại đang rất được người dân quan tâm.
Xung quanh việc này đang có một thông tin mà báo Lao động vừa đăng tải, đó là nới lỏng giá trần, giá vé của máy bay.
Hàng không thêm trợ lực, thế nhưng khách hàng lại thêm gánh nặng.
nội dung bài viết này cho biết dịch vụ phục vụ cho việc di chuyển đi lại đang rất được người dân quan tâm
Nội dung bài viết đề cập tới việc điều chỉnh tăng mức tối đa khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách nội địa.
Cục Hàng không Việt Nam đề xuất điều chỉnh mức trần khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách nội địa.
Về mức quy định vào thời điểm năm 2014, tăng trung bình 3,75% so với khung giá quy định hiện hành.
Trước lo ngại việc điều chỉnh mức giá trần đồng nghĩa với tăng giá vé máy bay đồng loạt.
Các hãng bay cho hay cơ chế này sẽ chỉ hỗ trợ linh hoạt nhằm giãn biên độ giải vé phù hợp với thị trường.
Đồng thời giúp hãng chủ động có được những điều chỉnh kịp thời khi giá nhiên liệu biến động.
Nhiều chuyên gia hàng không cũng đồng tình với đề xuất nới lỏng cơ chế giá trần.
Nhằm tạo điều kiện cho các doanh nghiệp bứt tốc phục hồi về đích với mức trước dịch.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Bộ Tài chính tuyết còi, máy mượn, máy đặt tại bệnh viện công không phù hợp với thực tế.
Những ngày qua, câu chuyện về máy mượn, máy đặt tại bệnh viện công nóng hơn bao giờ hết.
Đặc biệt sau công văn của Bộ Tài chính gửi Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khám chữa bệnh.
Không mượn máy hoặc là cho phép máy đặt trong viện.
Trong bối cảnh hệ thống y tế công đang gặp nhiều khó khăn khác như là thiếu thuốc, thiếu vật tư.
Nhiều nhân sự nghỉ việc, ý kiến này khiến cho nhiều bệnh viện đang rất lúng túng.
Chưa biết phải làm sao bởi phần lớn danh mục kỹ thuật thiết yếu phục vụ cho chẩn đoán.
Điều trị bệnh nhân bấy lâu nay đều từ máy mượn, máy đặt.
Đơn cử như bệnh viện Chợ Rẫy hiện có 80% hệ thống máy xét nghiệm hiện đang đều là máy mượn.
Máy đặt từ các công ty trúng thầu vật tư, hóa chất.
Còn với Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức có tới 90% người bệnh bảo hiểm y tế điều trị nội trú tại bệnh viện.
Và 95% số máy xét nghiệm là mượn của công ty trúng thầu hóa chất.